Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Ngày 2 tháng 11 tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN.
Tham dự hội nghị Hội đồng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 20.
Và Hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 24.
Phát biểu tại các hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đánh giá cao những kết quả ASEAN đã đạt được.
Sau hơn 4 năm thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, góp phần duy trì môi trường hòa bình, an ninh, ổn định.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hợp tác và phát triển ở khu vực, cũng như tăng cường khả năng ứng phó của ASEAN trước các thách thức.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh năm 2020 là thời điểm quan trọng, đánh dấu 5 năm thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Và các kế hoạch tổng thể xây dựng các trụ cột cộng đồng, cũng như nhiều dịp kỷ niệm quan trọng.
Do vậy, ASEAN cần sớm tiến hành đánh giá.
Đề ra phương thức, giải pháp phù hợp nhằm thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Trong trụ cột chính trị an ninh, Phó Thủ tướng cho rằng cần tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực đề cao và phổ biến.
Các giá trị, nguyên tắc và chuẩn mực ứng xử đã được thừa nhận chung trong khu vực.
Song song với quá trình đẩy mạnh đối thoại, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm.
Và tiếp tục giữ vững vai trò trung tâm và vị thế dẫn dắt của ASEAN trong các tiến trình hợp tác.
Vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Tại hội nghị, các bộ trưởng nhấn mạnh trong bối cảnh thế giới có nhiều chuyển biến phức tạp, khó lường.
ASEAN cần tiếp tục duy trì đoàn kết nhất trí, củng cố, hoàn thiện, nâng cao hiệu quả các cơ chế do ASEAN thành lập và dẫn dắt.
Ứng phó hiệu quả kịp thời các thách thức, bảo đảm giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN.
Các bộ trưởng cũng trao đổi sâu rộng các vấn đề khu vực và quốc tế.
Trong đó có việc tăng cường hợp tác chống khủng bố, bạo lực cực đoan, tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, an ninh hàng hải, xây dựng năng lực về đổi mới sáng tạo.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.